Bệnh viện Phổi Trung ương cho biết đã kết hợp cùng Bệnh viện E và Bệnh viện Việt Đức.
Phẫu thuật thành công cứu sống bệnh nhân bị di chứng do lao dẫn đến xẹp phổi nghiêm trọng.
Mặc dù đã điều trị lao được 2 năm, nhưng do di chứng nặng nề của căn bệnh này.
Nữ bệnh nhân người dân tộc Thái được cấp cứu trong tình trạng suy hô hấp.
Xẹp lá phổi phải mất hoàn toàn chức năng, khí quản, phế quản bị chít hẹp, biến dạng cong gập.
Tiên lượng sống của bệnh nhân rất xấu.
Theo các bác sĩ tại Bệnh viện Phổi Trung ương, đây là một ca bệnh hết sức đặc biệt. Đặc biệt khó khăn nhất.
Cái lần trước cái lần mổ can thiệp lần thứ hai, bệnh nhân trong cái tình trạng là bị suy hô hấp rất là nặng, mặc dù đang được thở máy. Trong cái tình huống như thế thì chúng tôi phải nghĩ ra một cái cách là làm thế nào để bơm oxy vào trong phổi, chấp nhận cái việc là phổi không hô hấp nhưng trong phổi vẫn có oxy. Và cái điều
Đấy đã cung cấp được cho cái oxy vào trong phổi và trao đổi giữa.
Với tính chất phức tạp của ca bệnh, ba bệnh viện tuyến đầu của cả nước là Bệnh viện Phổi Trung ương.
Bệnh viện E, Bệnh viện Việt Đức đã cùng kết hợp để cứu sống bệnh nhân.
Các bác sĩ Bệnh viện Phổi Trung ương đã phối hợp với Bệnh viện E sử dụng kỹ thuật tim phổi máy.
Để tạo hình lại phế quản gốc bên phải.
Sau đó tiếp tục phối hợp với các bác sĩ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Để sử dụng hệ thống stent kim loại dạng lưới sắt với giá đỡ tốt hơn lần đầu tiên được áp dụng tại đây.
Sau 2 lần phẫu thuật, 6 lần can thiệp đặt ống stent, hiện bệnh nhân đã ổn định, đi lại và ăn uống được. Đây cũng là một ca mà đầu tiên được phối hợp với giữa 3 bệnh viện lớn, và trước đây những bệnh nhân nặng như này mà rõ ràng là không được phối hợp lớn như vậy, nhân sẽ đi đến tử vong. Sự phối hợp giữa 3 bệnh viện như này với 3 lĩnh vực đầu ngành của 3 bệnh viện với bệnh nhân thành công như này thì đây là điều mà các thầy thuốc chúng tôi cũng rất rất là mừng, vì sau này mình sẽ có rất nhiều.
Phục vụ cho rất nhiều những bệnh nhân khác nữa. Với phẫu thuật thành công này đã tạo ra một bước tiến mới, mở ra những cơ hội sống cho các bệnh nhân chịu ảnh hưởng do di chứng bệnh lao.
Đồng thời cho thấy việc thanh toán bệnh lao là hết sức cần thiết.